Xin chào quý vị và các bạn đã theo dõi những tin tức mới nhất về tình hình COVID-19 trên kênh Sức khỏe Đời Sống.
Thưa quý vị, những ngày gần đây, Hà Nội liên tiếp ghi nhận số ca mắc mới tăng vọt.
Tuy toàn thành phố ở cấp độ 2 trong phòng chống dịch COVID-19.
Như một quận trung tâm của thành phố đã nâng lên cấp độ 3 vùng cam.
Tức là vùng nguy cơ cao trong phòng chống dịch COVID-19, là quận Đống Đa.
Quận này cũng chiếm 7 trên tổng số 13 phường, xã ở cấp độ 3.
Với trước tình hình dịch như vậy, liệu quận Đống Đa có siết chặt các hoạt động dịch vụ?
Quý vị hãy cùng chúng tôi tìm hiểu ngay sau đây.
Trước tình hình COVID-19 đang diễn biến hết sức căng thẳng.
Với số ca mắc ghi nhận từ đợt dịch thứ tư tới nay là 2.200 ca.
Số ca mắc cộng đồng trong 7 ngày qua là gần 1.400 ca.
Ủy ban dân quận Đống Đa, Hà Nội vừa có văn bản hỏa tốc.
Về việc điều chỉnh các biện pháp hành chính tương ứng cấp độ 3 để phòng chống dịch covid mười chín.
Quận này đã gấp rút đưa ra chỉ đạo dừng một số hoạt động dịch vụ trên địa bàn quận.
Vận động người dân không ra khỏi nhà khi không cần thiết.
Theo đó, Ủy ban dân quận Đống Đa đã ra thông báo thực hiện các biện pháp tương ứng.
Với cấp độ 3 của dịch covid mười chín trên địa bàn.
Theo thông báo, từ 12 h ngày 13 tháng 12 năm 2021 sẽ áp dụng các biện pháp hạn chế.
Các hoạt động hội họp, sự kiện tập trung trên 20 người trong một phòng.
Không tụ tập từ 10 người trở lên ngoài phạm vi công sở, trường học, bệnh viện.
Yêu cầu những người tham gia phải được tiêm đủ liều vaccine.
Hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín có kết quả xét nghiệm âm tính với sars cov hai.
Trong vòng 72 giờ, tuân thủ nghiêm ngặt 5K, cài đặt và quét mã QR.
Thông báo cũng yêu cầu dừng triệt để các nghi lễ tôn giáo, hoạt động có tập trung.
Từ 20 người trở lên tại các cơ sở tôn giáo tín ngưỡng thờ tự.
Dừng tất cả các hoạt động văn hóa, thể thao, giải trí tại các địa điểm công cộng.
Các nhà hàng, cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống, giải khát.
Chỉ được phép bán hàng mang về và đóng cửa trước 21 giờ hàng ngày.
Ngoài ra, cấm hoạt động kinh doanh buôn bán tại các chợ cóc, chợ tạm.
Các cơ sở lưu trú hoạt động được phép hoạt động không quá 50 công suất.
Các trường trung học phổ thông, trung tâm giáo dục nghề nghiệp, giáo dục thường xuyên.
Tạm dừng tổ chức dạy học trực tiếp theo văn bản số 4156.
Ngày 3 tháng 12 năm 2021 của Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội.
Chuyển sang dạy và học hình thức trực tuyến cho đến khi có thông báo mới.
Các cơ quan đơn vị doanh nghiệp, cơ sở kinh doanh trên địa bàn quận.
Hạn chế tiếp khách làm việc trực tiếp tại đơn vị, tăng cường hoạt động làm việc trực tuyến.
Quán triệt tới cán bộ, công chức, viên chức, người lao động, người đến giao dịch, khách hàng.
Thực hiện khai báo y tế điện tử thông qua mã QR, sử dụng phần mềm PC Covid.
Khai báo y tế check in.
Quận Đống Đa giao Ủy ban dân 21 phường duy trì chế độ ứng trực thường xuyên.
Tăng cường hoạt động của các tổ covid cộng đồng.
Tuyên truyền vận động người dân không ra khỏi nhà khi không cần thiết.
và tuân thủ các biện pháp phòng chống dịch, bắt buộc đeo khẩu trang khi ra ngoài.
Không tập trung đông người, thực hiện khai báo y tế theo quy định.
Khi có dấu hiệu ho sốt khó thở phải thông báo ngay cho cơ quan y tế.
Để được hướng dẫn và khám điều trị kịp thời.
Tổ chức kiểm tra công tác phòng chống dịch trên địa bàn.
Trong đó đặc biệt lưu ý đến các khu vực có nguy cơ cao.
Khu trung cư, cơ sở khám chữa bệnh, chợ, trung tâm thương mại, siêu thị.
Cơ sở giao nhận hàng hóa, nơi tập trung đông người.
Thời gian qua, nhiều tỉnh thành đã cho phép học sinh đi học trở lại.
Hà Nội cũng đã cho khối 12 tại những nơi có cấp độ dịch.
Ở mức 1, mức 2 trở lại trường học trực tiếp.
Còn tại quận Đống Đa, do quận nâng lên cấp độ 3, nguy cơ cao.
Nên học sinh toàn quận tạm dừng đến trường, chuyển sang học trực tuyến.
Số ca mắc tăng cao, quận Đống Đa cho học sinh dừng đến trường.
Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội cũng đã gửi thông tin về việc.
Toàn địa bàn quận Đống Đa được đánh giá cấp độ 3, nguy cơ cao.
Tương ứng với màu cam theo đánh giá cấp độ dịch của Ủy ban dân thành phố.
Do đó, để đảm bảo an toàn sức khỏe cho cán bộ, giáo viên và học sinh.
Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội thông báo cho học sinh lớp 12.
Trên địa bàn quận Đống Đa tạm dừng đến trường, chuyển trạng thái.
Học trực tuyến kể từ ngày 13 tháng 12 cho đến khi có thông báo mới.
Ông Phạm Xuân Tiến, Phó Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội cho biết.
Theo quy định của Ủy ban nhân dân thành phố, chỉ các địa bàn.
Có cấp độ dịch 1, 2 mới được tổ chức cho học sinh đến trường học trực tiếp.
Ông Tiến cho biết, vì thế với việc quận Đống Đa nâng lên cấp độ 3.
Học sinh toàn quận sẽ phải tạm dừng đến trường, chuyển sang học trực tuyến.
Sở đã có chỉ đạo và sẽ có văn bản chính thức về vấn đề này.
Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội cũng đề nghị các đơn vị thông báo.
Đến toàn thể cán bộ, giáo viên, học sinh về điều này.
Như vậy, bắt đầu từ ngày mai, học sinh lớp 12 trên địa bàn quận Đống Đa.
Sẽ tạm dừng đến trường cùng với học sinh tại 6 phường xã.
Bao gồm Hàng Gai, quận Hoàn Kiếm, Yên Viên, Yên Thường của huyện Gia Lâm.
Vân Nội huyện Đông Anh, Đội Cấn quận Ba Đình, Quảng An quận Tây Hồ.
Cũng không thể đến trường. Đây là các xã phường nằm trong cấp độ 3.
Ngoài ra, hai trường khác là Trung học cơ sở Minh Cường Thường Tín.
Và trung học cơ sở Tri Thủy Phú Xuyên cũng chuyển sang dạy học trực tuyến.
đối với khối 9 do phát hiện học sinh mắc covid mười chín.
Quý vị thân mến, trong những ngày gần đây, số ca mắc mới tại Hà Nội tăng vọt.
Đặc biệt là các ca trong cộng đồng. Đáng chú ý, con số bệnh nhân nặng và nguy kịch.
Cũng tăng tới 27% so với trung bình của 7 ngày trước đó.
Bệnh nhân COVID-19 nặng và nguy kịch đang tăng lên.
Tính đến hết ngày 12 tháng 12, có 9.017 trường hợp F ở Hà Nội đang được điều trị.
Trong đó có 6.084 f được điều trị tại các bệnh viện, cơ sở thu dung điều trị.
Bệnh nhân không triệu chứng hoặc triệu chứng nhẹ điều trị tại các trạm y tế lưu động.

Cụ thể, thống kê của Bộ Y tế trong tuần qua có gần 1.100 bệnh nhân có triệu chứng.
Mức độ trung bình, tăng 27% so với trung bình 7 ngày trước, trong đó có 124 ca nặng nguy kịch.
Con số bệnh nhân nặng và nguy kịch cao hơn gần 30 ca so với thống kê cách đây 3 ngày.
Cao hơn 57% so với trung bình 7 ngày trước.
Với số ca covid mười chín liên tục gia tăng trong thời gian gần đây, Hà Nội đã có công văn gửi Bộ Y tế.
Đề nghị cho ý kiến về việc sử dụng kết quả xét nghiệm test nhanh kháng nguyên.
Để xác định tình trạng khỏi bệnh và cho ra viện.
Về đề xuất của Hà Nội liên quan sử dụng kết quả xét nghiệm test nhanh kháng nguyên.
Để xác định tình trạng khỏi bệnh và cho ra viện.
Theo Bộ Y tế, với người bệnh COVID-19 không triệu chứng hoặc triệu chứng nhẹ.
Đủ điều kiện cách ly, điều trị tại nhà theo quy định sẽ được dỡ bỏ cách ly điều trị tại nhà.
Khi thời gian cách ly điều trị đủ 10 ngày.
Còn với người bệnh COVID-19 điều trị các cơ sở thu dung điều trị.
Nếu là người bệnh COVID-19 đơn thuần hay người bệnh COVID-19 có bệnh nền, bệnh kèm theo.
Thì các triệu chứng lâm sàng cần phải hết trước ngày ra viện từ 3 ngày trở lên.
Người bệnh COVID-19 đơn thuần sau khi ra viện cần ở tại nhà tự theo dõi trong 7 ngày.
Với người bệnh COVID-19 có bệnh nền, bệnh kèm theo.
Sau khi được xác định khỏi bệnh COVID-19, được chuyển sang khoa điều trị bệnh kèm theo.
Bệnh nền nếu cần tại buồng riêng của khoa đó để tiếp tục điều trị và được sàng lọc.
Theo dõi theo quy định đối với người bệnh nội trú.
Bên cạnh đó, người bệnh cần tuân thủ thông điệp 5K.
Chỉ đạo các lực lượng chức năng tại cơ sở thường xuyên đôn đốc nhắc nhở.
Kiểm tra việc thực hiện các biện pháp phòng chống dịch COVID mười chín của người dân.
Các cơ sở kinh doanh dịch vụ, kiên quyết xử lý nghiêm các cá nhân tổ chức.
Cơ sở kinh doanh vi phạm quy định phòng chống dịch.
Ngoài ra, ra soát thống kê danh sách những người trên 50 tuổi, người có bệnh lý nền.
Phụ nữ mang thai, người chống chỉ định tiêm vaccine covid mười chín.
Người chưa được tiêm vaccine để tổ chức tiêm ngay.
Hạn chế tối đa nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh cho các đối tượng nêu trên. Trước đó, Hà Nội cho phép các quận.
Huyện, thị xã căn cứ cấp độ dịch tại xã, phường, thị trấn.
Có thể hạn chế hoặc dừng hoạt động các dịch vụ không thiết yếu.
Như các cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống, các hoạt động, sự kiện tập trung đông người.
Theo đánh giá cấp độ dịch của Ủy ban dân thành phố Hà Nội ngày 10 tháng 12.
Quận Đống Đa được xếp vào vùng cam, tức nguy cơ cao, dẫn đầu.
Số ca nhiễm với gần 2.100 ca kể từ đợt dịch thứ.
Trong vòng mười bốn ngày gần đây, quận Đống Đa ghi nhận 1.336 F cộng đồng.
Quận này cũng chiếm 7 trên tổng số 13 phường xã cấp độ 3.
Khâm Thiên, Trung Phụng, Quốc Tử Giám, Văn Miếu, Phương Liên, Khương Thượng, Thổ Quan.
Đống Đa là quận đầu tiên siết chặt các biện pháp phòng chống dịch.
Kể từ khi Hà Nội bình thường mới ngày 13 tháng 10.
Hiện thành phố đã khôi phục hàng loạt hoạt động kinh doanh dịch vụ.
Gồm ăn uống tại chỗ, mở cửa công viên, khách sạn và vận tải công cộng.
Trừ karaoke, vũ trường, massage.
Hiện tại, Đống Đa là vùng cam duy nhất của Hà Nội.
Tuy nhiên, liệu quận này có siết chặt các hoạt động dịch vụ hay không?
Thì phải chờ chỉ đạo từ thành phố.
Mặc dù vậy, quý vị cũng đừng quá lo lắng.
Nên tuân thủ các biện pháp phòng chống dịch.
và theo dõi thông tin từ Bộ Y tế để đảm bảo sức khỏe.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.